Thưa quý vị và các bạn, núp bóng dưới hoạt động tâm linh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiêu trò này đã xuất hiện từ cách đây vài năm, nhưng hiện nay thì vẫn có các nạn nhân mới mắc bẫy.
Tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc.
Do đối tượng tự xưng là nhà ngoại cảm đứng ra giải trừ tà ma âm khí để chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh, đến ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 25 tháng 10, bà Đào Thị Sáng trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhận được điện thoại từ một người phụ nữ cho biết trong ngôi nhà của bà đang ở có hai ngôi mộ lâu năm.
Nếu không kịp thời đưa đi thì cả nhà của bà sẽ gặp tai họa.
Suốt một tuần sau đó, người phụ nữ liên tục gọi điện, dùng những lời lẽ đe dọa để uy hiếp tinh thần nạn nhân. Chị đã nói không làm rồi nhưng mà là cái chị này sẽ nói chị rằng là bây giờ là em phải làm, em mà làm đi thì là em còn nhiều tiền hơn nữa, còn em mà không làm đi.
Trong 2 năm nữa là em sẽ mất hết tài sản mà vợ chồng em sẽ chết ngay tại chỗ. Nên là chị cảm thấy rằng là rất là hoang mang, nên là chị báo cho công an cái sự việc này. Ngày 1 tháng 11, khi các đối tượng đang thực hiện hành vi chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng.
Thì lực lượng công an vào kiểm tra phát hiện bắt quả tang.
Đồng thời thu giữ toàn bộ tang vật đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Trần Minh Hùng, 65 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Lý, 48 tuổi, trú tại thị xã Phú Mỹ khai nhận.
Đã bàn nhau lên kế hoạch đi đến gặp các chủ nhà, hù dọa là nhà có âm hồn, vong, hài cốt.
Nếu không thuê thầy giải trừ thì ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe và việc làm ăn.
Nhiều chủ nhà bị Lý đe dọa đến mất ăn mất ngủ và đồng ý để Lý tìm thầy hóa giải.
Mặc dù không có năng lực ngoại cảm, nhưng khi được mời đến nhà của các nạn nhân.
Hùng vẫn thực hiện các nghi thức hành lễ mà đối tượng tự nghĩ ra từ việc học theo các sách phong thủy và trên mạng. Sai thứ nhất là mê tín dị đoan, thứ hai là không có cái căn cứ.
Quá trình đấu tranh mở rộng, các đối tượng Hùng và Lý còn khai nhận.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã chiếm đoạt của hai người dân trên địa bàn số tiền 23 triệu đồng.
Càng ngày khi mà bị nhiều quá, tức là bị hại.
Khi đã bị các đối tượng mà gọi điện để làm phiền rồi nói những cái lời phán chỉ mà không có cơ sở.
Thì họ dần dần họ cũng hoảng sợ, lo lắng, có những người lên đây trình bày là mất ăn mất ngủ.
Vì nghĩ của con cái cho nên là cũng tìm cách, đôi khi mà niềm tin tâm linh mà.
Cái đó là niềm tin không có công học cho nên là người ta sẽ tự liên hệ với các đối tượng.
Thì tìm cách để hóa giải.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Lý và Nguyễn Minh Hùng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng trên theo quy định pháp luật.
Đồng thời khuyến cáo đối với người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không để bản thân trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.